Các bạn đã theo dõi kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, chiều ngày 20 tháng 4, các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Quảng Nam vẫn đang khám nghiệm xác người đàn ông nổi trên sông Gò Tre.
Đoạn qua xã Tam Thăng, thành phố Tam Kỳ trong tư thế bị trói tay chân.
Trưa cùng ngày, con gái của nạn nhân đã đến hiện trường khóc nấc nhận mặt cha.
Đồng thời, Công an tỉnh Quảng Nam cũng bước đầu xác định nguyên nhân tử vong.
Con gái khóc nghẹn khi thấy cha tử vong trong tư thế trói tay chân.
Ngày 20 tháng 4, Công an tỉnh Quảng Nam cùng lực lượng chức năng địa phương khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi người đàn ông được phát hiện sáng cùng ngày trên sông Gò Tre.
Đoạn qua xã Tam Thăng, thành phố Tam Kỳ.
Đại tá Nguyễn Hà Lai, Phó Giám đốc Công an tỉnh Quảng Nam.
Trực tiếp chỉ đạo điều tra, khám nghiệm vụ án này.
Người đàn ông được phát hiện trong tình trạng bị trói tay, chân và bịt miệng.
Người này mặc một áo thun màu xanh đen, quần jean lửng.
Có mặt tại hiện trường, Đại tá Nguyễn Hà Lai, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra, Phó Giám đốc Công an tỉnh Quảng Nam.
Chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ điều tra vụ án.
Đại tá Lai nói, chúng tôi vẫn chưa xác định được nguyên nhân tử vong của nạn nhân.
Cảnh sát đang tích cực điều tra.
Cán bộ Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Nam cũng có mặt phối hợp khám nghiệm tử thi.
Điều tra vụ việc.
Tại hiện trường, cảnh sát thu thập vật dụng cá nhân của nạn nhân.
Lực lượng chức năng đi thuyền dọc bờ sông để tìm kiếm vật chứng, dấu vết liên quan.
Trưa cùng ngày, con gái nạn nhân xác nhận người đàn ông tử vong là cha của mình.
Cô gái nghẹn lòng, cha em rời khỏi nhà từ trưa ngày 19 tháng 4 và không về nhà.
Khi đi, cha vẫn mặc bộ đồ màu xanh, quần lửng. Danh.
Tính người đàn ông tử vong được xác định là Huỳnh Sược, 52 tuổi, người địa phương.
Khu vực phát hiện vụ việc cách nhà nạn nhân khoảng 2 km.
Đợt sông phát hiện người đàn ông nằm giáp danh giữa hai xã Tam Thăng.
Thành phố Tam Kỳ và Tam An, huyện Phú Ninh.
Khu vực xung quanh là đồng ruộng, vắng người qua lại.
Trao đổi với báo chí tại hiện trường, Đại tá Nguyễn Hà Lai.
Phó Giám đốc Công an tỉnh Quảng Nam cho biết.
Theo kết quả khám nghiệm ban đầu, người ông Sược không bị tác động ngoại lực.
Qua tìm hiểu thông tin.
Từ người thân ông Sược, Đại tá Lai cho biết.
Nạn nhân bị tâm thần phân liệt, không sử dụng rượu bia và hay đi khỏi nhà.
Phó Giám đốc Công an tỉnh Quảng Nam nói.
Nạn nhân được gia đình quản lý tại nhà, không đi làm việc.
Nhà nạn nhân gần hiện trường vụ việc, cách khoảng 2 km.
Người này có con trai ở thành phố Hồ Chí Minh và con gái đang đi học tại thành phố Tam Kỳ.
Lực lượng chức năng nhận định ông Sược tử vong từ ngày 19 tháng 4 đến ngày 20 tháng 4.
Người vẫn chưa bị phân hủy.
Qua kiểm tra tư trang nạn nhân, cảnh sát phát hiện một đoạn dây trong túi quần.
Ngoài ra, kiểm tra tại nhà ông Sược, lực lượng chức năng phát hiện một đoạn dây.
Giống dây dùng để trói tay chân người đàn ông 52 tuổi.
Đại tá Nguyễn Hà Lai, Phó Giám đốc Công an tỉnh Quảng Nam nhận định.
Đây có thể là vụ tự vẫn.
Tuy nhiên, vẫn chờ kết quả khám nghiệm và điều tra.
Thưa quý vị các bạn, nếu đây là một vụ tự tử.
Thì tại sao nạn nhân lại có thể tự bịt miệng mình?
Và tự trói chân và tay.
Một vụ án về cái chết bí ẩn vẫn đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Khi có thông tin mới nhất về vụ việc, chúng tôi sẽ cập nhật sớm nhất tới quý vị và các bạn.
Hãy ấn đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.